Việc Việt Nam trúng cử thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021 một lần nữa cho thấy sự tín nhiệm của cộng đồng quốc tế đối với chúng ta.
Và điều này có được là nhờ vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế ngày một gia tăng.
Với nhiều đóng góp cho Liên Hợp Quốc trên chặng đường hơn 40 năm qua.
9 giờ sáng ngày 20 tháng 9 năm 1977, lễ thượng cờ Việt Nam chính thức diễn ra.
Tại trụ sở chính của Liên Hợp Quốc tại New York, Mỹ, mở ra thời kỳ hợp tác.
Và phát triển giữa Việt Nam và Liên Hợp Quốc.
Tuy nhiên, mong muốn được đồng hành cùng Liên Hợp Quốc đã được Việt Nam thể hiện.
Ngay từ ngày 14 tháng 1 năm 1946, khi Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi một bức điện.
Đến Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đề nghị được gia nhập tổ chức toàn cầu này.
Trong suốt hơn 4 thập kỷ là thành viên của Liên Hợp Quốc, Việt Nam luôn chủ động.
Và có nhiều đóng góp thiết thực vào các hoạt động của tổ chức này.
Với sự tham gia ngày càng sâu rộng, hiệu quả trên nhiều lĩnh vực.
Việt Nam đã được bầu với số phiếu cao vào nhiều cơ quan của Liên Hợp Quốc.
Như Hội đồng Bảo an, Hội đồng Kinh tế Xã hội, Hội đồng Nhân quyền.
Hội đồng chấp hành Tổ chức Văn hóa, Khoa học và Giáo dục Liên Hợp Quốc UNESCO.
Ủy ban Luật pháp Quốc tế.
Trên cương vị ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2008-2009, Việt Nam đã tham gia tích cực vào các nỗ lực ngăn ngừa khủng hoảng.
gìn giữ hòa bình cũng như có những đề xuất quan trọng.
Trong việc bảo vệ phụ nữ và trẻ em trong xung đột.
Thúc đẩy quyền con người và xây dựng hòa bình hậu xung đột.
Cải tiến phương pháp làm việc của Hội đồng Bảo an.
Liên quan đến sứ mệnh gìn giữ hòa bình.
Từ năm 2014 đến nay, đã có tổng cộng 30 lượt sĩ quan cá nhân.
Cùng một đơn vị quân y của Việt Nam được triển khai làm nhiệm vụ.
Tại Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi.
Đồng thời, bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2 cũng đã được thành lập tại Nam Sudan.